Tại Hà Nội đã khai trương trung tâm trưng bày các tác phẩm nghệ thuật và đưa ra đấu giá lần đầu tiên tại Việt Nam.
Đây là sân chơi thú vị dành cho những người yêu thích các tác phẩm có niên đại lâu đời hay những món đồ cổ khó tìm do công ty cổ phần bán đấu giá Lạc Việt quản lý.
Trung tâm trưng bày các tác phẩm nghệ thuật đặc sắc, những món đồ cổ độc đáo.
Trong ngày khai trương đầu tiên này đã diễn ra một phiên đấu giá với 6 tác phẩm đồ cổ, đó là tranh sơn mài Tùng Lộc Thành Lễ, châm thư Tình Huynh Đệ, cặp lọ Bát Tràng Triều Nguyễn, đôi châu Tranh Hùng và cặp chóe sứ Thanh Triều.
Phiên đấu giá đã nhận được sự hưởng ứng của nhiều người tham gia sôi nổi.
Đây sẽ là nơi gặp gỡ, giao lưu của những người yêu thích nghệ thuật, khám phá và sưu tầm những món đồ đẹp để trao đổi hoặc bán đấu giá.
Thời gian bán đấu giá dự kiến định kỳ mỗi tháng một lần.
Và vào thứ bảy cuối cùng của tháng.